Công an quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng vừa tạm giữ hình sự 8 đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua hình thức cá độ bóng đá.
Với số tiền cá độ lên đến trên 200 tỷ đồng.
Qua công tác nắm tình hình, công an quận Lê Trân đã phát hiện đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua hệ thống trang web quốc tế.
Bóng 88 com quy mô lớn theo bốn cấp độ: siêu tổng, tổng đại lý, đại lý, con bạc.
Với sự tham gia của nhiều người và hoạt động mạnh trong thời gian diễn ra giải vô địch bóng đá châu Âu.
Công an quận Lê Trân phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ đồng loạt đột kích bắt giữ 12 đối tượng.
Tại địa bàn các quận Lê Trân, Hải An, huyện Kiến Thụy và Thủy Nguyên.
Qua điều tra ban đầu, công an xác định các đối tượng đã sử dụng trang web quốc tế bóng88.com đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc với tổng số tiền trên 200 tỷ đồng.
Căn cứ tài liệu chứng cứ, công an quận Lê Trân đã tạm giữ hình sự 8 đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.